Liên quan đến việc bổ nhiệm bất hợp lý tại Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Thái Nguyên.
Được dư luận quan tâm thời gian gần đây, sau hai lần Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chỉ đạo xử lý.
Ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Nguyên cùng các ban ngành đoàn thể có liên quan.
Đã tổ chức họp báo công bố chính thức về vấn đề này.
Theo kết luận của thanh tra tỉnh Thái Nguyên, việc bổ nhiệm 23 cán bộ ở Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Là nhiều hơn chứ không phải là thừa. Chỉ riêng 4 trường hợp cấp phó thuộc Chi cục Kiểm lâm.
Là vượt quá mức quy định của đề án bố trí việc làm của sở năm 2014.
Liên quan đến vấn đề xử lý kiểm điểm các vị trí cấp phó bổ nhiệm chưa đúng quy định.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tiến hành xác định 4 đồng chí vượt so với quy định.
Căn cứ vào yêu cầu công việc, vị trí chức năng, năng lực sở trường để có sự bố trí sắp xếp lại.
Bốn người đã được sắp xếp vào vị trí mới, phù hợp với quy định của tỉnh.
Số lượng cấp phó chưa hợp lý đã tiến hành sắp xếp và bố trí 17 trường hợp này vào vị trí mới.
Bên cạnh đó, Sở bước đầu xác định việc tổ chức kiểm điểm đối với các tập thể cá nhân.
Để làm rõ trách nhiệm và xử lý theo quy định.
Tính thời điểm hiện tại, chưa có trường hợp nào bị thôi chức vụ, kiểm điểm.
Mà vẫn trong quá trình kiểm tra, xem xét.